Sau hơn 3 năm thi công, hôm nay tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ khánh thành công trình đập hạ lưu sông Dinh.
Đây là công trình trọng điểm chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 691 tỷ đồng.
Công trình đưa vào sử dụng sẽ ngăn chặn tình trạng xâm nhập mặn.
Tạo thành hồ chứa nước ngọt có dung tích khoảng 3,5 triệu mét khối nước.
Để cung cấp nước phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Góp phần cải thiện khí hậu khu vực thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Đáp ứng yêu cầu phát triển du lịch có kết hợp giao thông phục vụ phát triển đô thị.